Nhân chuyến công tác về thăm người dân tỉnh Quảng Ngãi dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã dự buổi tiếp nhận kinh phí hỗ trợ hoạt động an sinh xã hội.
Từ các tổ chức, nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận được số tiền hỗ trợ lên tới gần 8 tỷ đồng.
Từ 12 tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh Quảng Ngãi trao tặng.
Từ nguồn hỗ trợ này, đồng chí Võ Văn Thưởng trao 10 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Cho 10 hộ gia đình chính sách, người có công tiêu biểu ở thành phố Quảng Ngãi.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi trao kinh phí hỗ trợ cho 14 huyện, thành phố trong tỉnh.
Trao kinh phí hỗ trợ cho 5 tổ chức hội và trao quà cho 20 hộ nghèo.
Chính sách là hội viên Hội Cựu chiến binh và Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Nguồn hỗ trợ từ các nhà hảo tâm sẽ giúp cho hộ nghèo, gia đình chính sách.
Người có công đón Tết cổ truyền được ấm áp, tươi vui hơn.